Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm ngày mùng 1 và ngày mùng 2 Tết Nguyên đán.
Thời tiết trên cả nước ta nhìn chung là thuận lợi cho ngày đầu xuân đầm ấm bên gia đình và người thân.
Cụ thể tại Bắc Bộ chỉ có mưa phùn nhỏ với lượng không đáng kể.
Nền nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng từ 13 đến 22 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Vùng núi cao có nơi xảy ra rét đậm rét hại.
Ở Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Do tác động của khối không khí lạnh.
nên thời tiết có mưa vài nơi.
Và vẫn ở ngưỡng rét trong hôm nay và ngày mai.
Với nhiệt độ giao động từ 15 đến 22 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có lúc có mưa.
Nhưng lượng mưa thì không lớn.
Trời se lạnh về đêm và sáng sớm.
Với mức nhiệt giao động từ 17 đến 27 độ.
Phần còn lại ổn định ít mưa.
Ban ngày có nắng và nhiệt độ trong ngưỡng từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn là nơi ít mưa và nắng nhiều nhất trên cả nước.
Tại vùng cao Tây Nguyên.
Về đêm và sáng trời se lạnh.
Với nhiệt độ từ 19 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Nhiệt độ là từ 22 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông.
Nhiệt độ cao nhất có thể vượt ngưỡng 35 độ.
Và có nắng nóng.
Do ít mưa và ngày khô nóng.
Người dân nơi đây cần thận trọng.
Và đề phòng nguy cơ cháy nổ tương đối cao.
Để đảm bảo các hoạt động vui xuân an toàn.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều phổ biến là có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6.
giật trên cấp 6, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo.
Đều không vượt quá ngưỡng là 31 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa nhỏ rải rác.
Gió đông bắc cấp 2, trời rét.
nhiệt độ là từ mười năm đến hai mươi độ